Đến 19 h ngày 8 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 115,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 670 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 105 120 km trên giờ, giật cấp 12, cấp 13.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 11, giật cấp 12, cấp 13, biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chậm theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 19 h ngày 9 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 115,1 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Ngoài ra do hoạt động của gió mùa Tây Nam, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông kèm gió giật mạnh.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.